Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nhật đã gặp gỡ và trao đổi ý kiến thân mật.
Với đồng chí Shii Kazuo, Chủ tịch Đoàn Chủ tịch Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Đang có chuyến thăm chính thức tại Việt Nam.
Đồng chí Phạm Minh Chính nhấn mạnh, quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai đảng đang tiếp tục được củng cố.
Và làm sâu sắc hơn trong tình hình mới thông qua duy trì trao đổi tiếp xúc thường xuyên.
Trao đổi lý luận hợp tác trên các diễn đàn đa phương, bày tỏ tin tưởng rằng Đảng Cộng sản Nhật Bản.
Sẽ tiếp tục ủng hộ hoạt động giao lưu giữa Quốc hội hai nước, qua đó đóng góp tích cực.
và phát triển quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Đồng chí Shii Kazuo khẳng định Đảng Cộng sản Nhật Bản rất coi trọng việc đóng góp cho sự phát triển.
Của quan hệ giữa hai nước và nhân dân hai nước, tăng cường giao lưu về trao đổi thông tin và lý luận.
Giữa hai đảng, sẵn sàng tăng cường hợp tác với Đảng Cộng sản Việt Nam vì hòa bình, ổn định.
Ở khu vực châu Á và trên thế giới.
Trước đó, đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng ban Đối ngoại Trung ương đã tiếp và trao đổi ý kiến.
Với đồng chí Shii Kazuo. Hai bên nhất trí tăng cường giao lưu tiếp xúc và duy trì cơ chế trao đổi lý luận.
Giữa hai đảng, phối hợp và ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn quốc tế.
Đóng góp tích cực cho phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.